Trưa nay ngày 20 tháng 7, ông Nguyễn Sĩ Khánh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Đã có thư gửi anh Trần Văn En xin lỗi và nhận khuyết điểm vụ Phó Chủ tịch phường Vĩnh Hòa.
Bảo bánh mì không phải lương thực thiết yếu khi xử lý việc anh đi mua bánh mì giữa lúc giãn cách xã hội.

Nhận thông tin về việc tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hòa kiểm tra tạm giữ giấy tờ.
Và phương tiện xe máy của công dân Trần Văn En.
Vào ngày 18 tháng 7, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang đã kịp thời chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân phường và tổ công tác của Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hòa.
Trao trả xe máy, giấy tờ xe và không xử phạt hành chính đối với công dân này.
Đồng thời chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Vĩnh Hòa tiến hành kiểm tra làm rõ vụ việc nêu trên.
Và yêu cầu tạm thời chuyển công tác đối với ông Trần Lê Hữu Thọ.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường sang thực hiện nhiệm vụ khác trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào ngày 19 tháng 7, mạng xã hội đã xuất hiện hình ảnh clip ghi lại.
Một công nhân ở dự án khu vực phía Bắc thành phố Nha Trang bị lực lượng chức năng dừng xe và kiểm tra.
Xử lý vi phạm vì cho rằng người này đã ra đường không cần thiết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 15 h 30 ngày 18 tháng 7.
Công dân này xuất trình giấy tờ, giải thích ra đường để mua bánh mì.
Cán bộ kiểm soát chốt chặn đã không đồng tình vì cho rằng bánh mì không phải là lương thực thiết yếu.